Nghiên cứu đề xuất mở rộng đối tượng thụ hưởng, sửa đổi điều kiện vay vốn và đơn giản hóa hồ sơ.
Thủ tục xác nhận, phê duyệt người sử dụng lao động có đủ điều kiện vay vốn.
Đây là phát biểu của Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tại hội nghị sơ kết 6 tháng đầu năm.
Và triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm.
Từ đầu năm đến nay, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã chủ động phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Tập trung triển khai nghị quyết số 42 NDCP, bảo đảm công khai, minh bạch, thận trọng, hiệu quả, đúng đối tượng thụ hưởng.
Có giải pháp phòng ngừa ngăn chặn trục lợi chính sách.
Đến thời điểm ngày 13 tháng 7, Kho bạc Nhà nước đã thực hiện giải ngân gần 11.600 tỷ đồng.
Hỗ trợ trên 11.500 người và 9.425 hộ kinh doanh.
Đối tượng là người có công với cách mạng, bảo trợ xã hội, hộ nghèo, cận nghèo đã được hỗ trợ trên 11,2 triệu người.
Trong thời gian tới, Bộ sẽ đẩy mạnh các hoạt động đền ơn đáp nghĩa.
Uống nước nhớ nguồn trong tháng 7, rà soát tổng hợp tình hình giải quyết hồ sơ người có công còn tồn đọng.
Tạo hành lang pháp lý đơn giản để các nhóm đối tượng sử dụng lao động.
Được thụ hưởng chính sách vay vốn tái đầu tư, mở rộng sản xuất, phục hồi kinh tế và tạo thêm nhiều việc làm cho người lao động.